Thông tin chúng tôi vừa cập nhật, đã có 13 người chết và mất tích do mưa lũ tại Phú Yên, Bình Định.
Nhiều tuyến đường bị chia cắt hoàn toàn và hiện các địa phương vẫn đang khẩn trương khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Lúc 7 giờ sáng nay cho biết lũ đã làm 10 người chết và mất tích, số nhà bị ngập nước là 2.965 nhà.
Bốn nhà bị hư hỏng hoàn toàn, lúa vụ mùa bị ngập nước, ngã đổ 496 hectare, 335 hectare hoa màu.
Và 1.358 hectare cây trồng khác bị thiệt hại.
Số gia súc chết cuốn trôi là 598 con, gia cầm bị thiệt hại cuốn trôi là 18.734 con.
Chìm một tàu cá trên biển, 1,9 hectare tôm các loại bị vỡ hồ cuốn trôi.
Tại Bình Định đến sáng nay nước lũ trên toàn tỉnh đã rút nhiều.
Tuy nhiên tại các đường tỉnh lộ liên xã đập tràn vẫn còn nước chảy xiết.
Theo ban chỉ huy phòng chống.
phòng cháy và chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Tính đến thời điểm hiện tại, đợt mưa lũ này đã làm 52 xã trên 10 huyện thị xã thành phố.
Với khoảng 31.378 nhà dân bị ngập nước, đã có 3 người chết, 2 người bị thương do mưa lũ gây ra.
Thiệt hại đến thời điểm hiện tại ước tính khoảng 200 tỷ đồng.